Buổi sáng, Trung ương làm việc tại hội trường, thảo luận về đề án tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, thay mặt Bộ Chính trị điều hành phiên họp.
Buổi chiều, Trung ương làm việc tại tổ, thảo luận về tình hình kinh tế xã hội năm 2016 và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2017, tình hình thực hiện ngân sách nhà nước năm 2016, dự toán ngân sách nhà nước năm 2017.
Tối nay tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến dự lễ ra mắt công bố chương trình truyền hình thực tế Nông nghiệp sạch do Đài Truyền hình Việt Nam phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thực hiện.
Nông nghiệp sạch là chương trình truyền hình thực tế giới thiệu và quảng bá tới khán giả truyền hình cả nước các loại nông sản đặc sản của Việt Nam, các vùng nông nghiệp nổi tiếng của đất nước và các chuỗi sản xuất sạch hiện đang manh nha phát triển trên tất cả các tỉnh thành của đất nước.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết đất nước ta tài nguyên nhiều, tiềm năng lớn nhưng chưa biết tận dụng triệt để quảng bá tới 90 triệu người tiêu dùng ở Việt Nam. Đây cũng chính là mục đích ra đời của chương trình Nông nghiệp sạch.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân khẳng định, Mặt trận Tổ quốc sẽ tham gia và giúp đỡ để chương trình có một sản phẩm tốt nhất, một cánh tay nối dài của ngành nông nghiệp, một công cụ hữu hiệu để thực hiện đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp theo định hướng sản xuất hàng hóa và hướng mạnh đến thị trường.
Nhân kỷ niệm 62 năm ngày giải phóng thủ đô, sáng nay thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị biểu dương người tốt việc tốt tiêu biểu vinh danh công dân thủ đô ưu tú năm 2016. Đến dự có đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đây là lần thứ 24 Hà Nội phát động phong trào thi đua người tốt việc tốt và là năm thứ bảy tổ chức vinh danh công dân thủ đô ưu tú.
Tổ chức cá nhân được tuyên dương người tốt việc tốt và 9 công dân thủ đô ưu tú năm nay.
Với sự chỉ đạo và quyết tâm cao nhất của Đảng bộ, các cấp chính quyền và sự nỗ lực của nhân dân, cùng với phong trào thi đua yêu nước.
Phong trào người tốt việc tốt ngày càng tạo ảnh hưởng tích cực, góp phần hoàn thành tốt các nhiệm vụ chính trị, các chỉ tiêu kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng của thủ đô.
Hôm nay, Hội nghị cấp cao đối thoại hợp tác châu Á ACD lần thứ hai với chủ đề Một châu Á đa thế mạnh đã diễn ra tại thủ đô Bangkok, Thái Lan.
Với sự tham dự của nhiều lãnh đạo cấp cao chính phủ 34 nước thành viên.
phó thủ tướng vũ đức đam dẫn đầu đoàn đại biểu việt nam
Đoàn đại biểu Việt Nam tham dự có bài phát biểu quan trọng tại hội nghị.
Với sự tham dự của hàng chục lãnh đạo cấp cao tới từ 34 quốc gia thành viên.
Hội nghị cấp cao đối thoại hợp tác châu Á ACD lần thứ hai đã bàn các biện pháp cụ thể nhằm thúc đẩy hợp tác và tăng trưởng kinh tế khu vực và thế giới.
Dù chỉ nhóm họp trong một ngày, nhưng hội nghị đã đạt nhiều kết quả quan trọng.
Và thông qua các văn kiện gồm tầm nhìn ACD về hợp tác châu Á đến năm 2000.
Tuyên bố Bangkok.
Tuyên bố ACD về phục hồi tăng trưởng.
Thông qua các đối tác kết nối.
Minh Đức, phóng viên thường trú báo Nhân dân tại Thái Lan.
Phát biểu khai mạc, Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan o cha kêu gọi nỗ lực tăng cường 6 trụ cột hợp tác chính của ACD.
Tương ứng với mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc tới năm 2030.
Đó là kết nối khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Giáo dục và phát triển nguồn nhân lực.
Mối liên hệ giữa an ninh lương thực, năng lượng và nguồn nước.
Văn hóa và Du lịch.
Thúc đẩy các cách tiếp cận đối với tăng trưởng bền vững và toàn diện.
Đồng thời đề cập đến những thách thức mà các nước châu Á đang phải đối mặt.
Và chỉ có thể giải quyết trên cơ sở hợp tác kết nối sâu rộng đa tầng nấc.
Hội nghị đã thông qua các văn kiện gồm tầm nhìn ACD về hợp tác châu Á đến năm hai nghìn.
Tuyên bố Bangkok, tuyên bố ACD về phục hồi tăng trưởng thông qua đối tác kết nối.
Hội nghị cũng nhất trí sẽ tổ chức hội nghị cấp cao ACD lần thứ ba tại Iran vào năm 2015.
Trong bài phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng.
Kết nối là một chìa khóa quan trọng để thúc đẩy hợp tác giữa các quốc gia châu Á.
Trong đó cần tập trung vào kết nối đa chiều, đa lĩnh vực, không chỉ giới hạn ở giao thông.
Logistics mà còn cả chính sách thương mại đầu tư, kết nối du lịch, giao lưu văn hóa.
Trước hết là dọc các tuyến hành lang.
Phó Thủ tướng đề nghị các nước ACD cần hỗ trợ lẫn nhau và có tiếng nói chung trong các diễn đàn quốc tế.
Mọi nỗ lực hợp tác đều phải hướng tới mục tiêu tăng cường hòa bình.
Ổn định trên cơ sở các quốc gia tôn trọng luật pháp quốc tế, tôn trọng chủ quyền.
Lợi ích chính đáng của nhau, cùng nhau chia sẻ trách nhiệm với sự thực tâm và bằng hành động thiết thực.
Bên lề hội nghị, Phó Thủ tướng đã có các cuộc hội kiến Thủ tướng Lào Thonglun Sisulit.
Và tiếp xúc Phó Thủ tướng Qatar.
Từ ngày bảy đến ngày 11 tháng 10 tại thành phố Con Tum, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp.
Với Ủy ban Nhân dân tỉnh Con Tum tổ chức triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu.
Hoàng Sa Trường Sa là của Việt Nam với những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Trong những ngày qua, tại gian trưng bày triển lãm số 205 Lê Hồng Phong.
Phường Quyết Thắng, thành phố Con Tum đã có hàng nghìn lượt người dân và học sinh.
Sinh viên khu vực Bắc Tây Nguyên tập trung về đây để được tận mắt nhìn thấy những bằng chứng lịch sử.
Và pháp lý về Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam lần đầu tiên được trưng bày tại Con Tum.
Các thầy cô giáo coi đây là những giờ học thiết thực, cụ thể và bổ ích nhất về lịch sử.
Địa lý và tình yêu Tổ quốc cho các em.
Trong thời gian tới, tỉnh Con Tum sẽ tổ chức triển lãm ở các huyện, thị trấn trong toàn tỉnh.
Qua đó nâng cao nhận thức, tinh thần đoàn kết, ý thức trách nhiệm của nhân dân trong góp phần.
Bác bỏ những tuyên bố phi lý của Trung Quốc đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Cũng như những vùng biển đảo thuộc chủ quyền của Việt Nam.
Từ đầu năm đến nay, tổng thu ngân sách của tỉnh Phú Yên chỉ được hơn 1.900 tỷ đồng.
Đạt gần 60%, thấp hơn cùng kỳ năm 2015, trong đó thu nội địa chiếm hơn 1.877 tỷ đồng.
Nhưng cũng chỉ đạt năm mươi.
Theo Cục Thuế Phú Yên, riêng trong quý 3 năm 2016, toàn tỉnh chỉ thu được 557,1 tỷ đồng.
Bằng 89,8% so với cùng kỳ năm trước.
Nên việc hoàn thành tổng thu 3.200 tỷ đồng trong năm 2016.
Là hết sức khó khăn.
Nguyên nhân chính dẫn đến thu không đạt dự toán là do sức tiêu thụ hàng hóa trên địa bàn tỉnh thấp.
Tiền cấp quyền sử dụng đất khối tỉnh theo dự đoán là 220 tỷ đồng.
nhưng đến nay vẫn chưa thực hiện được.
Công tác quản lý thu nợ và cưỡng chế nợ thuế hiệu quả chưa cao.
Để phấn đấu hoàn thành chỉ tiêu thu ngân sách năm 2016 tăng 630 tỷ đồng so với năm 2015.
Ubnd tỉnh Phú Yên đang tích cực chỉ đạo ngành thuế tăng cường các biện pháp khai thác nguồn thu.
Đôn đốc thu các khoản thu phát sinh vào ngân sách, quản lý tốt thu nợ và cưỡng chế nợ thuế.
Đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, nâng cao chất lượng phục vụ người nộp thuế.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp tiếp cận nguồn vốn vay phát triển sản xuất, kinh doanh.
Sáng nay, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam chi nhánh tại tp hcm.
Phối hợp với Sở Công Thương thành phố tổ chức hội nghị kết nối ngân hàng và doanh nghiệp. Tại buổi lễ có 100.
tại buổi lễ có một trăm linh bốn doanh nghiệp được ký kết vay gần ba mươi ba tỷ đồng
Lãi suất cho vay ngắn hạn không quá 7% một năm, lãi suất chung dài hạn ở mức 9% một năm.
Như vậy, từ đầu năm đến nay, qua chương trình kết nối ngân hàng và doanh nghiệp.
Việt Tiên Banh đã cho gần 900 doanh nghiệp vay 95 tỷ đồng.
Từ nay đến cuối năm, ngân hàng dự kiến cho doanh nghiệp vay 100.000 tỷ đồng.
Vượt 10.000 tỷ đồng so với số vốn mà Việt Tiên Banh cam kết cho vay từ chương trình này.
Nhằm tiếp tục hỗ trợ cho các hộ gia đình ở vùng biển gặp khó khăn do ảnh hưởng của sự cố môi trường.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị vừa có quyết định phân bổ hơn 2.100 tấn gạo cho người dân tại 4 huyện vùng biển của tỉnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị quyết định phân bổ cho huyện Gio Linh hơn 875 tấn.
Huyện Vĩnh Linh hơn 494 tấn, huyện Triệu Phong gần 425 tấn và huyện Hải Lăng hơn 315 tấn gạo.
Mỗi nhân khẩu được hỗ trợ 15 kg gạo một tháng, thời gian hỗ trợ là 4,5 tháng.
Đối tượng nhận hỗ trợ gạo là các nhân khẩu thuộc hộ gia đình chủ tàu.
Hộ gia đình có lao động trên tàu khai thác thủy hải sản ở vùng ven bờ.
Vùng lộng không lắp máy hoặc có lắp máy công suất dưới 90 cv.
Hộ gia đình làm muối và hộ gia đình làm dịch vụ hậu cần nghề cá bị ảnh hưởng trực tiếp.
Đây là lần thứ ba Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị phân bổ gạo hỗ trợ cho các hộ gia đình.
Ở các địa phương vùng biển bị ảnh hưởng do sự cố ô nhiễm môi trường biển.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ứng cử viên Đảng Dân Chủ, bà Hillary Clinton vẫn đang chiếm ưu thế trước ông Donald Trump của Đảng Cộng Hòa.
Dù khoảng cách giữa hai ứng cử viên đã thu hẹp.
Theo kết quả thăm dò do CNN và ORC, có 57% người được hỏi đánh giá tốt màn thể hiện của bà Clinton.
Trong khi ông Trump nhận được 34% người ủng hộ.
Một khảo sát khác của hãng thăm dò dư luận YouGov, tỷ lệ giữa hai ứng cử viên của Đảng Dân Chủ và Cộng hòa.
Lần lượt là 47 và 42%, mặc dù bà Clinton vẫn chiếm ưu thế vượt trội.
Nhưng kết quả này cũng cho thấy sự thu hẹp khoảng cách giữa hai ứng cử viên.
Trước đó, sau cuộc tranh luận đầu tiên, thăm dò của hai hãng tin trên cũng cho thấy.
Có tới 62% người được hỏi đánh giá hài lòng với kết quả của bà Clinton và bày tỏ tin tưởng bà sẽ là người giành chiến thắng.
Cuộc tranh luận thứ hai này diễn ra theo hình thức gặp gỡ cử tri với chủ đề hoàn toàn mở.
Cuộc tranh luận trực tiếp thứ ba và cũng là cuối cùng giữa hai ứng cử viên dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 19 tháng 10 tới.
Tại Đại học Nevada ở thành phố Las Vegas.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay giải thưởng Nobel Kinh tế năm 2016 đã được trao cho hai nhà kinh tế.
Oliver Hart mang quốc tịch Anh Mỹ và Ben Humchom người Phần Lan.
Hội đồng giải thưởng Nobel cho biết các chuyên gia kinh tế người Anh và Phần Lan được vinh danh.
Nhờ những đóng góp học thuyết khế ước hay còn gọi là lý thuyết hợp đồng, đặt nền tảng cho việc kiến tạo.
Các chính sách và học viện trong nhiều lĩnh vực, từ luật phá sản cho tới các thể chế chính trị.
Theo lý thuyết, nền kinh tế hiện đại được gắn bởi vô số các hợp đồng giao dịch.
Các hợp đồng này có thể bao gồm mối quan hệ giữa những cổ đông, nhà lãnh đạo, giữa công ty với chủ sở hữu.
Những mối quan hệ này thường kéo theo mâu thuẫn về lợi ích và cần được thiết lập phù hợp để mỗi bên đều có lợi.
Cho tới nay, đã có 76 người đoạt giải Nobel Kinh tế, trong đó chủ yếu là các nhà kinh tế Mỹ chiếm đa số.
Với 55 người được vinh danh, các nhà khoa học sẽ nhận giải tại buổi lễ trao giải chính thức.
Vào ngày 10 tháng 12 tới ở Thụy Điển.
Cũng trong ngày hôm nay, Tổng thống Nga Vladimir Putin tới Istanbul.
Bắt đầu chuyến thăm Thổ Nhĩ Kỳ kể từ sau cuộc khủng hoảng bùng phát.
Do Ankara bắn hạ máy bay chiến đấu của Moscow hồi tháng 11 năm ngoái.
Theo hãng tin AFP, trong chuyến thăm lần này, Tổng thống Putin sẽ hội đàm với người đồng cấp.
Nước chủ nhà Tayyip Erdogan và tham dự một hội nghị về năng lượng.
Dự kiến hai bên sẽ ký kết thỏa thuận xây dựng đường ống dẫn khí đốt bị ngưng trệ từ năm ngoái.
Do Thổ Nhĩ Kỳ đã bắn hạ chiếc máy bay chiến đấu của Nga.
Hai bên hiện đang có những quan điểm đối lập về cuộc xung đột ở Syri.
Nếu như Moscow là đồng minh chủ chốt của chính quyền Damas.
Thì Ankara ủng hộ cuộc chiến của lực lượng phiến quân nhằm lật đổ Tổng thống Syri Bashar al-Assad.
Nga đang lên kế hoạch bố trí căn cứ hải quân thường trực tại Tartus của Syri.
Đây là tuyên bố của Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Nikolai Pankov.
Tại cuộc họp của Ủy ban Đối ngoại của Hội đồng Liên bang.
Ông Pankov cho biết các văn kiện cần thiết đã được soạn thảo.
Và đang được các cơ quan chức năng liên quan thảo luận.
Dự kiến các văn kiện này sẽ nhanh chóng được thông qua.
Tại Tartus ở Syri có một trạm bảo dưỡng kỹ thuật cho các tàu chiến của Nga.
Ngoài ra, tại sân bay Hmeimim của tỉnh Latakia có một phi đội máy bay của Nga đồn trú.
Trước đó, Duma quốc gia của Nga đã thông qua thỏa thuận giữa Nga và Syri.
Về việc bố trí vô thời hạn một phi đội máy bay của nước này trên lãnh thổ của Syri.
Hiện tại không quân của Nga đang sử dụng sân bay Hmeimim.
Để bố trí một phi đội máy bay tham gia chiến dịch tại Syri.
Ít nhất hơn 20 người thiệt mạng và hơn 20 người khác bị thương.
Trong một vụ đánh bom xe liều chết gần một đồn cảnh sát ở thủ phủ tỉnh Helmand.
Cách thủ đô Kabul của Afghanistan khoảng 555 km về phía nam.
Một nguồn tin an ninh tỉnh Helmand giấu tên xác nhận vụ đánh bom là một phần.
Trong chiến dịch tấn công phối hợp của Taliban khi lực lượng này đang tìm cách chiếm giữ thành phố Lashkar Gah.
Tuy nhiên, lực lượng an ninh Afghanistan đang nỗ lực đẩy lùi các cuộc tấn công của Taliban.
Trong số 20 người thiệt mạng, hầu hết là nhân viên cảnh sát và con số thương vong có thể sẽ còn tăng.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra vụ việc.
Helmand là tỉnh có tầm quan trọng chiến lược đối với Taliban.
Vì đây là nguồn cung cấp thuốc phiện trị giá ước tính 4 tỷ đô la một năm.
Giới chức địa phương ước tính hiện Taliban đang chiếm giữ khoảng 85% diện tích của tỉnh Helmand.
Hãng thông tấn Yonhap hôm nay dẫn lời một nhà thầu của hãng điện tử hàng đầu Hàn Quốc Samsung cho biết.
Đã tạm dừng sản xuất dòng điện thoại thông minh thế hệ mới Galaxy Note 7.
Do sự cố cháy nổ do lỗi pin vẫn xảy ra.
Thậm chí với cả những chiếc điện thoại đã được đổi.
Theo nguồn tin, các nhà máy của Samsung tại Việt Nam sẽ dừng sản xuất những chiếc Galaxy Note 7 thay thế.
Khi có những báo cáo về một số trường hợp điện thoại mới được đổi vẫn gặp sự cố cháy nổ.
Quyết định được đưa ra khi nhà sản xuất đã cân nhắc đến sự an toàn của khách hàng tại Mỹ, Hàn Quốc và Trung Quốc.
Cũng như tham khảo ý kiến từ giới chức của ba nước này.
Nếu được xác nhận, việc tạm dừng sản xuất sẽ khiến Samsung phải ngừng tiếp tục tiêu thụ Note 7.
Cũng như quá trình đổi máy.
Hiện Samsung chưa đưa ra bình luận gì về thông tin này.
Trong khi đó, hai nhà mạng lớn nhất của Mỹ là AT&T và T-Mobile thông báo.
Sẽ dừng nhập Galaxy Note 7 do lo ngại về an toàn.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.